Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giao thông thảm khốc làm 7 người tử vong tại đường tránh Nam Hải Vân, thành phố Đà Nẵng vào ngày 29 tháng 4 vừa qua.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố Lê Nhật Phương.
Trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, là tài xế xe khách gây ra vụ tai nạn nghiêm trọng trên.